Ủy ban Kiểm tra tỉnh Phú Yên vừa quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Mai Kim Lộc.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, đồng thời đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét xử lý kỷ luật đối với 4 đồng chí khác.
Trong giai đoạn 2014-2019, với vai trò là bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên.
Phụ trách lĩnh vực khoáng sản, đồng chí Mai Kim Lộc đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Buông lỏng công tác quản lý, tham mưu, việc cấp phép không đúng quy định của luật khoáng sản.
Các văn bản chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên cũng có kết luận kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét.
Xử lý kỷ luật đối với các đồng chí đã có các vi phạm buông lỏng quản lý.
Cố ý làm trái trên các lĩnh vực quản lý tài chính và đất đai, vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng.